Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương cho biết, đến nay hơn 1.600 trường hợp F1 liên quan tới ổ dịch thế giới bò tươi.
Ở địa chỉ 36 Ngô Quyền cho kết quả xét nghiệm âm tính hai lần với SARS-CoV-2 và đã hết thời gian cách ly tập trung theo quy định.
Tất cả các trường hợp F1 liên quan đến ổ dịch 36 Ngô Quyền đều đã trở về nơi cư trú và tiếp tục được theo dõi sức khỏe.
Trong số 13 bệnh nhân đã có 3 bệnh nhân được ra viện, 4 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 4.
Và hai bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần ba.
Bệnh nhân 867 có liên quan tới ổ dịch 36 Ngô Quyền đang được điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, chưa được ra viện.
Hiện tỉnh Hải Dương còn có 247 trường hợp đang được cách ly, trong đó có 156 trường hợp được cách ly tập trung, 91 trường hợp cách ly tại nhà.